Bộ Tài chính đã tổ chức hội nghị trực tuyến thúc đẩy giải ngân vốn ODA và vay ưu đãi nước ngoài năm 2019.
Theo Bộ Tài chính, với tốc độ giải ngân vốn ODA chậm như hiện nay.
Thì tính đến hết năm 2019 vẫn còn gần 167.000 tỷ đồng trong số 300.000 tỷ đồng cần phải giải ngân.
Còn theo kế hoạch điều chỉnh của Quốc hội là 360.000 tỷ đồng của cả giai đoạn hai nghìn.
Thì số còn lại là 222.958 tỷ đồng.
Theo phân tích, nguyên nhân giải ngân chậm chủ yếu là kế hoạch đầu tư công trung hạn bố trí thiếu so với nhu cầu.
Các vấn đề về đầu tư như quy trình, thủ tục điều chỉnh dự án, năng lực nhà thầu, năng lực ban quản lý dự án.
Đại diện Bộ Tài chính đã lắng nghe các ý kiến góp ý của các đại biểu nhằm giải quyết các vướng mắc thuộc trách nhiệm của Bộ.
Đồng thời, Bộ sẽ phối hợp với các ngành, các cấp, các chủ đầu tư, các ban quản lý dự án.
Các nhà tài trợ tháo gỡ khó khăn thuộc thẩm quyền, góp phần giải ngân nhanh và thuận lợi hơn cho các dự án nguồn vốn vay ODA và vay ưu đãi nước ngoài.